Hà Nội, sáng sớm vành đai ba ùn ứ, người dân sốt ruột về quê nghỉ lễ.
Người dân miền Tây vật vã trong đêm để về quê nghỉ lễ.
Cảnh báo đợt lây nhiễm mới do các biến thể phụ của Omicron.
Đài Loan, Trung Quốc, lần đầu số ca mắc COVID-19 vượt quá 10.000 ca trong một ngày.
Tìm thấy con trai thất lạc 8 năm nhờ xét nghiệm COVID-19 ở Trung Quốc.
Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin Covid trưa trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, hôm qua và hôm nay, người dân tại Hà Nội bắt đầu về quê nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tại nhiều tuyến đường hướng ra cửa ngõ Hà Nội ùn tắc nghiêm trọng.
Ngày 30 tháng 4, người lao động trên cả nước sẽ chính thức bắt đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng.
Tháng 5 kéo dài 4 ngày. Ngay trong sáng nay, nhiều người dân tại Hà Nội tiếp tục di chuyển về quê nghỉ lễ.
Từ khoảng 7 giờ sáng, nhiều tuyến đường ra cửa ngõ thành phố đã rơi vào tình trạng ùn tắc, các phương tiện di chuyển khó khăn.
Đường vành đai 3 như Phạm Hùng, Khuất Duy Tiến, Nguyễn Xiển, ùn tắc kéo dài, các phương tiện di chuyển khó khăn, nhích từng chút.
Vành đai ba trên cao được xem là tuyến đường huyết mạch nối cửa ngõ phía Nam và Bắc của Hà Nội.
Do đó, lượng phương tiện tăng cao ngay từ đầu giờ sáng ngày nghỉ lễ.
Không xảy ra vụ tai nạn nào gây cản trở giao thông, nhưng lượng đông phương tiện vẫn phải nối đuôi nhau di chuyển chậm.
Trước đó, chiều và tối ngày 29 tháng 4, trên đường vành đai 3 trên cao ở Hà Nội cũng đã diễn ra cảnh tắc đường.
Vì lượng lớn người lao động tranh thủ về quê sau khi hết giờ làm.
Đến 23 giờ đêm ngày 29 tháng 4, lượng người và phương tiện vẫn rất đông.
Nhiều hành khách bất chấp nguy hiểm đứng đón xe khách ngay trên đường vành đai 3 trên cao.
Tình trạng người kéo về quê đông như vậy cũng khiến nhiều người lo lắng về một đợt bùng phát dịch mới từ thủ đô về các tỉnh thành.
Không kém gì Hà Nội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hướng về miền Tây, dòng người kéo dài nối đuôi nhau về quê nghỉ lễ.
Khi qua địa phận tỉnh Long An trên tuyến quốc lộ N2 thì bị tắc nghẽn, tê liệt gần 6 giờ đồng hồ.
Đêm 29 rạng sáng ngày 30 tháng 4, hàng ngàn ô tô, xe máy nối đuôi nhau, nhích từng chút theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đổ về các tỉnh miền Tây, khiến quốc lộ N2 đoạn từ huyện Đức Hòa đến huyện Thạnh Hóa, Long An gần như tê liệt trong nhiều giờ.
Dòng người mệt mỏi, di chuyển chậm.
Len lỏi đi từng mét để trở về quê.
Người dừng lại ven đường tranh thủ nghỉ ngơi, lót dạ cho hành trình còn lại.
Người tìm nơi ngủ để lượng xe giảm rồi tiếp tục.
Anh Nguyễn Minh Đăng Khoa, Vĩnh Long cho biết.
Tôi thường chọn đi tuyến đường N2 để tránh ùn tắc mỗi khi về quê.
Nhưng hôm nay đi từ 21 giờ ở thành phố Hồ Chí Minh đến đây gần 3 giờ sáng mà vẫn chưa qua khỏi địa phận Long An.
Di chuyển như vậy không biết đến lúc nào mới về được nhà.
Tôi cho xe vào bên lề đường để nghỉ ngơi, đợi ít xe rồi đi tiếp.
Chị Đặng Thị Ngọc Linh chia sẻ.
Nhà tôi ở huyện Thủ Thừa, Long An, từ thành phố Hồ Chí Minh về đến nhà tầm 40 km.
Tôi biết sẽ kẹt xe nên canh tối mới đi.
Tuy nhiên đến đoạn N2 ùn tắc như vậy, buộc lòng phải quay đầu lại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khi nào có thông tin ít kẹt xe thì trở về.
Tình trạng ùn ứ trên quốc lộ N2 này diễn ra đến rạng sáng ngày 30 tháng 4.
Dù lực lượng cảnh sát giao thông nỗ lực điều tiết, các ô tô cũng phải mất hơn 5 giờ đồng hồ.
Mới vượt qua được đoạn đường chỉ hơn 10 km.
Đến gần 6 giờ sáng ngày 30 tháng 4, giao thông qua khu vực này lại tiếp tục kẹt xe theo chiều ngược lại.
Anh Võ Minh Khánh ở huyện Vĩnh Hưng, Long An cho biết.
Tôi có việc đi lên thành phố Hồ Chí Minh, nghĩ sáng sớm sẽ hết ùn ứ nên tranh thủ đi.
Tuy nhiên, đến đoạn quốc lộ N2 này thì phải chạy rất chậm.
Đợi từ 1 giờ sáng đến gần 6 giờ sáng vẫn chưa di chuyển được.
Có nhớ đợt bùng dịch năm ngoái tại miền Tây cũng vào thời điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Đây như một bài học để chúng ta nhớ.
Nhớ lại về đại dịch khủng khiếp đã mang đến đau thương cho biết bao gia đình.
Tin từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trong ngày hôm nay, 30 tháng 4, ngày đầu kỳ nghỉ lễ kéo dài 4 ngày.
Lượng khách qua cảng dự kiến đạt gần 91.000 người với 646 chuyến bay.
Trong số này có gần 53.000 khách đi và gần 38.000 khách đến.
Theo kế hoạch khai thác dự kiến, khung giờ từ 6 giờ đến 8 giờ.
Lượng khách đi quốc nội tại khu vực sảnh A khoảng hơn 5.400 khách.
Sảnh B hơn 5.000 khách.
Đại diện cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Đã lưu ý an ninh hàng không sân bay tăng cường nhân sự.
Mở máy soi sớm để giải tỏa khách sớm.
Sân bay này cũng đề nghị các hãng hàng không tăng cường nhân sự.
Hướng dẫn, hỗ trợ hành khách làm thủ tục.
Trong ngày 29 tháng 4, ngày cuối cùng trước kỳ nghỉ lễ.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất khai thác 672 chuyến bay.
Chuyến bay đi và 335 chuyến bay đến với hơn 105.000 khách.
Lãnh đạo Cảng vụ Hàng không miền Nam cho biết.
Từ khoảng 4 giờ 30 sáng nay, hành khách đến các sảnh A, B đã tăng dần.
Lãnh đạo các đơn vị có mặt đầy đủ, chỉ đạo, đôn đốc nhân viên đơn vị mình.
Tại các đầu máy soi chiếu có lực lượng đoàn thanh niên tình nguyện hướng dẫn.
Số lượng hành khách tương đối đông nhưng không có ủn tắc.
Giao thông nội cảng thông suốt.
Trước đó, chỉ đạo công tác khai thác, phòng chống ùn tắc.
Tại các cảng hàng không dịp cao điểm 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Phó Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Sơn.
Yêu cầu kế hoạch hàng ngày của các hãng hàng không.
Chuyển các hãng hàng không phải phù hợp với slot được xác nhận.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Chỉ đạo các cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Thường xuyên cập nhật kế hoạch khai thác của các hãng hàng không.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM.
Chỉ đạo các công ty quản lý bay miền Bắc, miền Nam.
Ưu tiên phục vụ các chuyến bay khai thác đúng slot.
Phòng Vận tải Hàng không, Cục Hàng không Việt Nam.
Tăng cường giám sát và công bố hàng ngày.
Kết quả giám sát công tác lập kế hoạch khai thác.
Và thực tế sử dụng slot của các hãng hàng không.
So với slot được xác nhận.
Có biện pháp xử lý thích hợp đối với các hãng hàng không.
Có kết quả thấp trong việc lập kế hoạch và sử dụng slot hàng ngày.
Để hạn chế tối đa việc ùn tắc tại các cảng hàng không.
Đặc biệt là cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ, nâng cao tỷ lệ chuyến bay đúng giờ.
Cục Hàng không Việt Nam nhất trí với đề xuất của VATM.
Công ty quản lý bay miền Nam.
Về việc các hãng hàng không chủ động tham gia.
Phối hợp trong quá trình ra quyết định.
Về việc khai thác trong các tình huống bất thường, thời tiết xấu.
Chủ động nạp thêm nhiên liệu dự phòng.
Cho các trường hợp phải bay, chờ do thời tiết xấu.
VATM cũng có trách nhiệm chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Chủ động điều hành việc tạm dừng.
Chờ cất cánh của các chuyến bay tại các cảng hàng không.
Xuất phát khi có tình huống thời tiết xấu.
Hoặc trong điều kiện thời tiết bình thường.
Nhưng có yếu tố bất thường.
Mà nhiều chuyến bay phải bay chờ.
Tại cảng hàng không đến.
Sân bay là nơi tập trung đông đúc người tứ phương.
Nên sẽ tiềm mẩn những nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Vì hiện tại, dịch vẫn chưa hoàn toàn biến mất ở nước ta.
Để phòng tránh một làn sóng virus mới lây nhiễm.
Chúng ta cần nâng cao cảnh giác.
và đề phòng dịch bệnh.
Để kỳ nghỉ lễ của mỗi người dân.
Sẽ trọn vẹn và thật ý nghĩa.
Về tin tức COVID-19, thưa quý vị.
Mới đây, Sở Y tế tp hcm.
Vừa có văn bản khẩn đề nghị các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Ra soát số lượng f đang cách ly tại nhà.
Để sắp xếp lại trạm y tế lưu động trên địa bàn.
Sở Y tế cho biết.
Trước đó, ngày 16 tháng 2.
Đơn vị đã tổ chức đưa khoảng 300 bác sĩ trẻ.
Thực hành tại bệnh viện đa khoa.
Gắn với trạm y tế phường, thị trấn.
Bình quân mỗi tuần hỗ trợ 3 ngày làm việc tại các trạm.
Theo Sở Y tế tp hcm.
Hiện nay, dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Đang được kiểm soát.
Hầu hết người dân trên 12 tuổi.
Cũng đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đồng thời trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Dạng được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đối với mũi một.
Số ca f đang cách ly tại nhà.
Trên địa bàn thành phố là ba chín trăm.

Theo số liệu thống kê F ngày 29 tháng 4.
Để đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch.
Tại phường, xã, thị trấn.
Và công tác chăm sóc, điều trị bệnh nhân.
Tại các đơn vị.
Sở Y tế đề nghị giám đốc trung tâm y tế quận, huyện.
Ra soát số lượng F dạng cách ly tại nhà.
Để chủ động bố trí, sắp xếp nhân viên y tế.
Của các trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Đồng thời, tham mưu.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Chỉ đạo huy động tình nguyện viên.
Tham gia phòng chống dịch covid mười chín nếu có.
Để thay thế lực lượng nhân viên y tế.
thuộc các bệnh viện trực thuộc Sở Y tế.
đang tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại trạm y tế lưu động.
Trước ngày 10 tháng 5.
Bên cạnh đó, phối hợp với giám đốc bệnh viện trực thuộc Sở Y tế.
Xác định ngày kết thúc nhiệm vụ.
Và thực hiện hồ sơ thủ tục.
Kết thúc nhiệm vụ của nhân viên y tế.
thuộc bệnh viện đang tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại trạm y tế lưu động.
Ngoài ra, trung tâm y tế.
Báo cáo Ủy ban nhân dân quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Chỉ đạo huy động, phân công bác sĩ thực hành.
Tại bệnh viện đa khoa gắn với trạm y tế.
Phối hợp với khoa y tế công cộng.
Thuộc trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Để tiếp nhận sinh viên Y 2016 và Y 2017.
Đến thực tập tại trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Các bệnh viện trực thuộc phối hợp với trung tâm y tế.
Để xác định ngày kết thúc nhiệm vụ.
Và thực hiện hồ sơ thủ tục.
Kết thúc nhiệm vụ của nhân viên y tế.
Thuộc các bệnh viện đang tham gia hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại trạm y tế lưu động.
Và bàn giao nhiệm vụ cho trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Song song đó, báo cáo Sở Y tế dễ ban hành.
Quyết định kết thúc nhiệm vụ.
Trong trường hợp dịch COVID-19 tăng trở lại.
Đề nghị các bệnh viện trực thuộc sẵn sàng chuẩn bị nhân lực.
Hỗ trợ các địa phương có nhu cầu.
Giới chức y tế và các nhà khoa học Nam Phi cảnh báo.
Nam Phi có thể bước vào làn sóng dịch COVID-19 thứ năm.
Sớm hơn dự kiến.
Do các biến thể phụ BA4 và BA5 của Omicron.
Khả năng miễn dịch suy giảm từ các đợt dịch trước.
Có thể khiến số ca nhiễm mới tăng nhanh hơn.
Bộ Y tế Nam Phi cho biết.
Dù các trường hợp nhập viện đang tăng.
Song chưa có sự thay đổi đáng kể.
Về số ca nhiễm triệu chứng nặng và số ca tử vong.
Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi nhận định.
Không có dấu hiệu nào cho thấy.
Các biến thể BA4 và BA5 gây ra các triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Cơ quan y tế bang New South Wales của Australia xác nhận.
Ca đầu tiên nhiễm biến thể phụ BA4 của Omicron.
Là một người từ Nam Phi trở về.
Đại học Y tế Cộng đồng và Dược phẩm.
Của trường đại học New South Wales.
Cho rằng hàng nghìn người Australia.
Có thể đã tái nhiễm.
Sau khi các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Kết hợp với nhau.
Đồng thời cảnh báo sự xuất hiện của những biến thể phụ mới.
Khiến số ca nhiễm tăng lại ở Australia.
Trong vài tháng tới.
Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản.
Thông báo phát hiện một biến thể phụ mới.
Của biến thể Omicron.
Ở một bệnh nhân tại thành phố Sendan.
Ở tỉnh Miyagi.
Chính quyền thành phố Sedan cho biết.
Không phát hiện biến thể này ở những người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Biến thể này là sự kết hợp.
Giữa các biến thể phụ BA1 và BA2.
Của biến thể Omicron.
Nhưng lại khác với biến thể phụ XE.
Hiện Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nhật Bản.
Đang nghiên cứu về biến thể phụ này.
Theo bài viết trên trang.
Đại dịch COVID-19 gây thiệt hại kinh tế đáng kể.
Với các thành viên ASEAN.
Nhưng cũng thúc đẩy ASEAN.
Thay đổi cách tiếp cận đối với.
Việc hội nhập kinh tế khu vực.
Bài viết nhận định, đại dịch khiến các thành viên ASEAN.
Phải nâng cao nhận thức.
Về mối liên kết giữa tăng trưởng kinh tế.
và hội nhập với y tế.
Đồng thời đẩy mạnh số hóa nền kinh tế toàn diện hơn.
Bên cạnh đó.
ASEAN cũng tập trung tăng cường tính bền vững.
Và khả năng phục hồi.
Trong các kế hoạch hội nhập kinh tế khu vực sau đại dịch.
Số liệu mới công bố của cơ quan thống kê châu Âu.
Eurostat cho biết.
Tuổi thọ trung bình của người châu Âu.
Năm 2020 là 80,4 tuổi.
giảm chín mươi năm so với năm hai nghìn mười chín
Trong đó sự sụt giảm.
Ở nam giới rõ rệt hơn.
Ở nữ giới.
Eurostat nhận định.
Sự suy giảm này có liên quan đến sự gia tăng.
Đột biến về tỷ lệ tử vong.
Do đại dịch COVID-19.
Theo thống kê của Reuters.
Từ đầu đại dịch đến nay.
Châu Âu ghi nhận hơn 2,219 triệu ca tử vong.
Do dịch COVID-19.
Với sự xuất hiện của các biến thể phụ của Omicron.
Chúng ta cần nâng cao cảnh giác.
Không quá chủ quan với dịch bệnh vẫn còn tồn tại.
Hãy luôn tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân và cộng đồng.
Chuyển sang các tin tức COVID-19 tại Trung Quốc.
Báo cáo mới nhất của cơ quan y tế.
Và Phúc lợi Đài Loan, Trung Quốc cho biết.
Dịch COVID-19 tiếp tục bùng phát mạnh.
Tại Đài Loan.
Ngày 28 tháng 4, lần đầu số ca mắc COVID-19.
Ở thành phố này vượt quá 10.000 ca.
Trong một ngày.
Theo thông báo đã có 11.353 ca.
COVID-19 được xác nhận trong một ngày.
Vào ngày 28 tháng 4.
Các trường hợp mắc covid mười chín.
Được phát hiện ở 22 quận và thành phố của Đài Loan.
Trong đó, thành phố Tân Bắc.
Nhiều trường hợp nhất với 4.
Đài Loan có thêm 2 ca tử vong mới.
Là những người cao tuổi, có bệnh nền.
Và chưa được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cơ quan giáo dục Đài Loan Trung Quốc.
Cũng trong ngày hôm đó thông báo cho biết.
Có 1.370 học sinh.
Được xác nhận mắc COVID-19.
Vượt qua 1.000 ca trong một ngày.
Trong 2 ngày liên tiếp.
Trong khi đó, 1.400 trường học.
Và một số lớp học đã tạm dừng hoạt động dạy và học.
Theo cơ quan y tế và phúc lợi Đài Loan, Trung Quốc.
Dự kiến số ca mắc covid mười chín.
Trong một ngày ở Đài Loan.
Sẽ vượt quá 10.000 trường hợp.
Vào cuối tháng 4.
Cao nhất có thể đạt 18.483 ca.
Đến đầu tháng 5.
tức ngày năm tháng 5.
Số ca mắc trong một ngày.
Sẽ lên đến 19.258 ca.
Và cao nhất có thể đạt 37.852 ca.
Trước tình hình dịch bệnh lây lan nhanh chóng.
Thị trưởng thành phố Đài Bắc cho biết.
Nếu dịch bệnh vượt quá khả năng y tế.
Của thành phố.
Thành phố này sẽ thực hiện chính sách đóng cửa mềm.
Để giảm bớt các hoạt động công cộng.
Ngăn ngừa virus lây lan.
Với số ca mắc tăng vọt.
Liệu Đài Loan có trở thành Thượng Hải tiếp theo hay không?
Chắc chắn chính quyền thành phố.
Sẽ phải tăng cường áp dụng nhiều biện pháp mạnh.
Để ngăn chặn sự lây lan nhanh chóng.
Của biến chủng virus SARS-CoV-2.
Tại Trung Quốc.
Mới đây xảy ra một vụ việc hy hữu.
Theo đó, thông qua hệ thống dữ liệu.
Xét nghiệm covid mười chín.
Trên ứng dụng khai báo y tế của Alipay.
Một người đàn ông đã tìm thấy được.
Người con trai thất lạc 8 năm.
Trong 8 năm qua.
Người cha họ Giang, quê ở Tháp Hà.
Tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, hiện làm công nhân xây dựng.
Ở Trịnh Châu.
Vẫn cố gắng đi tìm đứa con trai thất lạc.
Với niềm tin rằng con mình đang ở đâu đó.
Trong thành phố.
Người con năm nay 33 tuổi là con một.
Trước đó, anh đã cắt đứt liên lạc.
Với tất cả thành viên trong gia đình.
Kể từ khi rời khỏi nhà.
Vì bị cha mẹ la mắng là nghiện game.
Mới đây, hy vọng của ông Zhang được thắp lên.
Khi một người họ hàng nói với ông rằng.
Có thể kiểm tra thông tin người thân.
Thông qua hệ thống dữ liệu xét nghiệm.
Covid mười chín trên ứng dụng khai báo.
Ông Chang phát hiện ra rằng.
Con trai mình đã đến điểm xét nghiệm lớn nhất.
Của Trịnh Châu ba lần trong năm nay.
Cùng với sự giúp đỡ của cảnh sát địa phương.
Ông nhanh chóng tìm được địa chỉ căn hộ của con trai.
Khi nhìn thấy nhau lần đầu tiên.
Sau 8 năm.
Cả hai cùng thốt lên câu hỏi.
Làm thế nào cha, con lại ở đây?
Hiện tại, người con nỗ lực kiếm tiền.
Bằng cách làm hai công việc cùng lúc.
Người con trai chia sẻ.
Khi được hỏi lý do không tìm lại gia đình.
Trong suốt 8 năm qua như sau.
Tuổi, chưa lập gia đình và cũng không đạt được thành tựu gì.
Cha mẹ tôi sẽ rất buồn.
Nếu tôi liên lạc với họ.
Trước đó vào tháng 1.
Trong một câu chuyện khác.
Một người đàn ông Trung Quốc cũng đã tìm thấy.
Người mẹ mất tích 13 năm của mình nhờ xem TV.
Cụ thể, ông Lưu.
Sống ở thành phố Cao Mật, tỉnh Sơn Đông.
Đã nhận ra mẹ khi đang xem chương trình.
Tìm kiếm người thân trên đài truyền hình Sơn Đông.
Ông Lưu nói.
Tôi phát hiện người phụ nữ ngồi cạnh nhân vật chính.
Rất giống mẹ tôi.
Ngày hôm sau, ông Lưu bắt xe đến thành phố Tế Nam.
Nơi có đài truyền hình tỉnh Sơn Đông.
Nhờ lời xác nhận và giúp đỡ của phóng viên.
Sau đó, ông được gặp mẹ.
Tại Trung tâm Bảo trợ xã hội thành phố Triều Viễn.
Tuy nhiên, lúc đầu.
Người phụ nữ ở trung tâm bảo trợ không nhận ra con trai.
Ông Lưu phải lấy ảnh gia đình.
Và bộ quần áo cũ mẹ từng mặc.
Để bà xem.
Người phụ nữ dần nhận ra và ôm lấy ông Lưu.
Người phụ trách Trung tâm Bảo trợ xã hội cho biết.
Mẹ ông Lưu được trung tâm tiếp nhận.
Từ nhiều năm trước.
Lúc đó, bà đang lang thang trên đường.
Tinh thần bất ổn và không thể nói chuyện.
Trung tâm đã thuê một giáo viên ngôn ngữ ký hiệu.
Để giúp tìm lại gia đình cho bà.
Song không có kết quả.
Theo đúng thủ tục.
Cảnh sát thành phố Tế Nam.
đã lấy mẫu máu của hai người để xét nghiệm ADN.
Xác định quan hệ huyết thống.
Với tình hình dịch vẫn đang căng thẳng.
Thành phố Bắc Kinh vẫn đang duy trì nhiều biện pháp.
Để ngăn sự lây lan của dịch bệnh.
Cụ thể trong đợt nghỉ lễ.
Người dân của thành phố Bắc Kinh.
Phải có xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Trong vòng 48 giờ.
Mới được phép lui tới các địa điểm công cộng.
Chính quyền thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Thông báo người dân của thành phố này.
Phải có xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Trong vòng 48 giờ.
Mới được phép lui tới các địa điểm công cộng.
Quy định này có hiệu lực từ ngày 30 tháng 4.
Và kéo dài trong đợt nghỉ lễ.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Kéo dài 5 ngày.
Học sinh và người lao động cũng phải trình xét nghiệm.
Trước khi quay trở lại trường học.
và nơi làm việc sau kỳ nghỉ.
Trong 24 giờ qua.
Bắc Kinh ghi nhận 31 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và 3 ca không biểu hiện triệu chứng.
Đưa tổng số ca nhiễm tại đây.
Kể từ ngày 22 tháng 4 lên 228 ca.
Ngày 29 tháng 4.
Bắc Kinh xác định thêm một khu vực có nguy cơ cao.
Và một khu vực có nguy cơ trung bình.
Đưa tổng số khu vực có nguy cơ cao.
Tại Bắc Kinh lên 6.
Và khu vực có nguy cơ trung bình lên 19.
Trong khi đó.
Chính quyền thành phố Quảng Châu, miền nam nước này.
Đang tăng tốc để khống chế.
Ổ dịch covid mười chín.
Theo đó, áp đặt các quy định xét nghiệm.
Đối với những người sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Phong tỏa một số khu vực.
Và khuyến cáo người dân không rời khỏi khu vực.
Theo giới chức địa phương.
Ổ dịch này bắt nguồn từ một nhân viên.
Ở sân bay quốc tế Bạch Vân.
Hiện lực lượng chức năng đang truy vết.
Các ca tiếp xúc gần nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Đã có 20 ca được phát hiện.
Thông qua việc xét nghiệm đại trà trước đó một ngày.
Và nhiều khu vực tại thành phố Quảng Châu.
Đã được phong tỏa.
Nhà chức trách khuyến cáo người dân không rời khỏi tỉnh Quảng Đông.
Tỉnh đông dân nhất Trung Quốc.
Trong kỳ nghỉ lễ quốc tế lao động sắp tới.
Những người sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Phải trình kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Trong vòng 48 giờ.
Thưa quý vị và các bạn.
Đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Trên thế giới, khi liên tục virus SARS-CoV-2.
Có những biến thể mới.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ các biện pháp.
Bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những chương trình tiếp theo.